bên cạnh các khu công nghiệp vẫn vô tư xả thải những dòng nước chưa qua xử lý như thế này sẽ theo các con kênh đổ vào hệ thống sông bắc hưng hải
Bên cạnh các khu công nghiệp vẫn vô tư xả thải, những dòng nước chưa qua xử lý như thế này sẽ theo các con kênh đổ vào hệ thống sông Bắc Hưng Hải.